Một vụ việc cũng đang gây chấn động dư luận, phát hiện phần thi thể trong chiếc vali bị cháy.
Vào sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang khám nghiệm phần thi thể để phục vụ điều tra.
Theo lãnh đạo công an tỉnh Bình Dương, qua khám nghiệm ban đầu, đánh giá sơ bộ.
Nghi đây là chân của người phụ nữ và có thể là một vụ giết người phân xác phi tang.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Trước đó vào chiều 24 tháng 5, người dân đi qua bãi đất trống ở khu phố Khánh Lộc.
Phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương thì phát hiện hai chân người cháy đen.
Ban đầu người này cho rằng là chân của ma nơ canh, nhưng đến gần kiểm tra thì thấy giống chân người nên đã trình báo công an.
Tối cùng ngày, lãnh đạo công an tỉnh Bình Dương đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo công tác điều tra.
Tại hiện trường, chân đã bị đốt cháy, chỉ còn lại một phần.
Bên cạnh đó là mảnh vải nghi là của chiếc túi du lịch đựng phần chân người.